Thưa quý vị, luật đất đai sửa đổi với 16 chương và 260 điều vừa được thông qua đã chính thức bỏ khung giá đất.
Thực hiện việc ban hành bằng giá đất hàng năm để bảo đảm bám sát thực tiễn diễn biến thị trường.
Đây là một bước tiến vượt bậc trong công tác quản lý đất đai, không chỉ tạo thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Mà còn góp phần cụ thể hóa chủ trương của Đảng, từ đó tiếp tục thúc đẩy phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Bảng giá đất sẽ được ban hành hàng năm từ ngày 1 tháng 1 năm 2026.
Theo đó, UBND cấp tỉnh có trách nhiệm trình Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh quyết định điều chỉnh, sửa đổi, bổ sung bảng giá đất để công bố.
Và áp dụng từ ngày 1 tháng 1 của năm tiếp theo hoặc điều chỉnh, sửa đổi bổ sung trong năm.
Theo tiến sĩ Phạm Anh Tuấn, quy định này giúp các ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, chủ tịch ủy ban nhân dân cấp huyện chủ động hơn trong quá trình xây dựng.
Và ra quyết định ban hành bảng giá đất và giá đất cụ thể.
Đồng thời, phải chịu trách nhiệm trong các quy định về giá đất dựa trên các nguyên tắc, căn cứ, phương pháp định giá đất theo quy định của luật.
Từ đó, đẩy nhanh quá trình đầu tư, thực hiện các dự án phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn được kịp thời.
Nhằm mục tiêu đạt hiệu quả cao và bền vững cho công tác quản lý và sử dụng đất đai.
Nhà nước chỉ định giá nguyên tắc, phương pháp, căn cứ lập giá đất.
Căn cứ nào để lập bảng giá đất hàng năm, căn cứ nào để xây dựng bảng giá đất cụ thể thì luật có quy định cụ thể.
Và dựa trên cái căn cứ, cái nguyên tắc và phương pháp đó thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh là căn cứ vào đó để ra quyết định bảng giá đất cũng như là giá đất cụ thể.
Để chịu trách nhiệm và chịu trách nhiệm cái tính pháp lý của mình, cái trách nhiệm của mình đối với việc nhà nước giao quyền cho mình.
Thì đấy là cái chủ động trong cái luật đất đai mới mà tôi đánh.
Giá là rất cao, là nó sẽ khơi thông được cái đầu tư cũng như là tạo ra một cái sự dòng chảy đầu tư cho người trong nước cũng như nước ngoài là nó thuận lợi hơn.
Theo luật, bảng giá đất được xây dựng theo khu vực, vị trí.
Đối với khu vực có bản đồ địa chính số và cơ sở dữ liệu giá đất thì xây dựng bảng giá đất đến từng thửa đất trên cơ sở vùng giá trị thửa đất chuẩn.
Việc này không chỉ trao quyền chủ động cho các địa phương mà còn giúp bảng giá đất phù hợp với thực tế.
Mỗi nơi và biến động thị trường, đảm bảo hài hòa lợi ích vì bảng giá đất được sử dụng để làm căn cứ trong nhiều trường hợp.
Mà đây chúng ta là phải hài hòa lợi ích cho ba, một là nhà nước, hai là doanh nghiệp, ba là dân.
Mà ta lấy dân làm gốc, cho nên tôi cho cái việc quyết định giá đất theo hàng năm là rất phù hợp.
Chúng ta là cơ chế thị trường, mà thị trường nó luôn luôn phát triển, luôn luôn biến động, luôn luôn thay đổi.
Tóm lại tôi lấy hoàn toàn phù hợp với sự phát triển của thực tiễn.
Mà chỉ có phù hợp thực tiễn thì tôi nghĩ nó mới phát triển bền vững được.
Liên quan đến việc xây dựng bảng giá đất hàng năm, giao chính phủ quyết định chi tiết để đảm bảo bảng giá đất sẽ được cập nhật phù hợp với thực tế.
Theo thống kê sơ bộ, bên cạnh nội dung này có khoảng 65 điều khoản giao chính phủ quy định chi tiết thi hành luật đất đai sửa đổi.
Do đó, trong vòng một năm tới, trước khi luật chính thức có hiệu lực, chính phủ cần sớm ban hành các nghị định để hướng dẫn thi hành 65 điều khoản này.
Tôi cũng rất mong muốn là chính phủ ngay sau khi mà ban hành cái luật này được Quốc hội thông qua thì sớm có một cái kế hoạch cụ thể để triển khai thi hành cái luật này.
Và trong đó thì cũng nên có xác định những cái nghị định chính xác hơn, các cái nghị định sẽ được hướng dẫn ban thi hành cái nghị định này.
Và thậm chí cũng phải xác định luôn là cái cơ quan nào làm đầu mối chủ trì tham mưu soạn thảo các nghị định này.
Vì tôi cho rằng là có thể có những nghị định mà cơ quan chủ trì tham mưu soạn thảo vẫn tiếp tục là Bộ Tài nguyên Môi trường.
Nhưng có thể có những nghị định là buộc phải giao cho cơ quan khác như cơ quan về tài chính thì họ sẽ tham mưu các cái nghị định về tài chính.
Có thể thấy, việc hoàn thiện chính sách pháp luật về đất đai luôn nhận được sự quan tâm đặc biệt của Đảng và Nhà nước.
Trong đó, cơ sở chính trị quan trọng là nghị quyết 18 của Ban Chấp hành Trung ương.
Việc luật đất đai sửa đổi, bỏ khung giá đất, bổ sung nhiều quy định về xây dựng, áp dụng bảng giá đất hàng năm theo nguyên tắc thị trường, khách quan, minh bạch.
Được kỳ vọng sẽ đảm bảo hài hòa lợi ích giữa nhà nước, người sử dụng đất và nhà đầu tư, góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tổng cục Hải quan vừa có văn bản yêu cầu các cục hải quan dừng thực hiện thủ tục hải quan đối với xăng dầu và nguyên liệu xuất nhập khẩu của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Theo Tổng cục Hải quan, hai doanh nghiệp này đã bị Bộ Công Thương thu hồi giấy xác nhận đủ điều kiện làm thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Đến thời điểm hiện tại, hai doanh nghiệp này không đủ điều kiện thực hiện thủ tục xuất nhập khẩu, tạm nhập tái xuất, chuyển khẩu, gia công xuất khẩu xăng dầu và nguyên liệu để pha chế xăng dầu.
Hồi đầu tháng 8 năm 2023, Bộ Công Thương đã lập đoàn kiểm tra việc chấp hành các quy định của pháp luật về kinh doanh xăng dầu trong năm 2023 đối với 4 thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Xuyên Việt Oi, Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Hưng Phát, Công ty cổ phần tập đoàn Thiên Minh Đức, Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà.
Sau khi kiểm tra, Bộ Công Thương đã phát hiện nhiều sai phạm liên quan đến hoạt động kinh doanh xăng dầu của các doanh nghiệp đầu mối này.
Nhận được thông tin về một chiếc xe ô tô có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm, Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang.
Tiến hành kiểm tra xử lý.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ ra tín hiệu chặn dừng phương tiện, đối tượng điều khiển phương tiện đã vượt lên để chạy trốn.
Tiếp đó đối tượng để xe ô tô trên lề đường bỏ chạy, tiến hành kiểm tra phương tiện, phát hiện trên ô tô có 19.000 bao thuốc lá nhãn hiệu nước ngoài và nhiều biển kiểm soát xe ô tô khác nhau.
Sau một giờ tìm kiếm, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Phan Thanh Điền.
Điền khai nhận vận chuyển thuê thuốc lá từ huyện Bình Hiệp, tỉnh Long An đến tỉnh Bến Tre để giao cho một người tên là Thái.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý khác.
Theo thông tin từ Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam, khách quốc tế đến Việt Nam tháng 1 năm 2024 đạt trên 1,5 triệu lượt, tăng 10,3% so với tháng trước.
Và con số này tương đương với lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 1 năm 2019, thời điểm trước dịch Covid-19.
Hàn Quốc tiếp tục là thị trường gửi khách lớn nhất trong tháng 1 với gần 420.000 lượt, chiếm 27.
Trung Quốc xếp ở vị trí thứ hai.
Và năm 2023, Hàn Quốc và Trung Quốc là hai quốc gia gửi khách nhiều nhất tới Việt Nam.
Thị trường Úc vươn lên thứ 5, Nhật Bản xếp thứ 6, Malaysia xếp thứ 7.
Đối với khách châu Âu.
Anh, Pháp, Đức, Nga là những thị trường gửi khách lớn nhất của Việt Nam.
Việc đón hơn 1,5 triệu lượt khách quốc tế ngay trong tháng đầu năm 2024 là tín hiệu vui đối với ngành du lịch.
Tạo động lực hướng tới mục tiêu đón từ 17 đến 18 triệu lượt khách quốc tế trong năm nay.
Thưa quý vị, những ngày cận Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 thì các sản phẩm thuộc chương trình.
Mỗi xã một sản phẩm ô cốp.
Các đặc sản vùng miền tích cực nâng cao chất lượng, đa dạng về sản phẩm, tăng cường quảng bá ra thị trường.
Thông qua nhiều kênh phân phối bán lẻ khác nhau nhằm tìm kiếm thị trường.
Điều này đã tạo thêm nhiều sự lựa chọn cho người dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Bánh kẹo, mứt Tết, các sản phẩm nông sản, đồ khô đạt chất lượng OCOP đã được nhiều người dân chọn mua trong dịp Tết này.
Với chị Thương, các sản phẩm OCOP đã mang lại cho chị sự yên tâm trong mua sắm.
Siêu thị Co.opmart thì mình cũng hay đến mua thường xuyên, là mình thấy hàng hóa ở đây rất là đa dạng, phong phú.
Hàng hóa thì cũng chất lượng, có nhiều sự lựa chọn theo cái nhu cầu sử dụng.
Luôn sử dụng những cái sản phẩm OCOP vì những cái sản phẩm đấy mang tính chất là sạch và an toàn.
Cũng hay mua online và mua qua kênh Zalo hoặc là Facebook của Copmart.
Đối với hàng Việt Nam thì.
Trong năm Tết 2024 ấy, thì tôi thấy là cái mẫu mã nó đa dạng hơn.
Nó nhiều cái mẫu đẹp hơn là Tết năm 2023.
Ví dụ như những các cái thỏi vàng này, rồi những các cái hàng thờ cúng.
Nó có nhiều cái nó bắt mắt hơn và hình ảnh nó đẹp hơn.
Giờ thì hầu như là người dân cũng là lựa chọn những cái sản phẩm về an toàn cho gia đình.
Thì tôi cũng có nhu cầu.
thì tôi cũng có nhu cầu một số hàng như ví dụ như hàng ăn hàng ăn

Tiêu dùng cho những người thân thì tôi lựa chọn, thường thường lựa chọn cái sản phẩm này, OCOP.
Trong điều kiện kinh tế khó khăn, người dân thắt chặt chi tiêu, sức mua giảm, các chủ thể OCOP ngoài nâng cao chất lượng sản phẩm, thay đổi mẫu mã nhằm đáp ứng thị hiếu của người tiêu dùng.
Còn chủ động đẩy mạnh xúc tiến thương mại, mở rộng thị phần, đa dạng các cách tiếp cận thị trường.
Đa số sản phẩm ô cốp được trưng bày, giới thiệu, bán.
Tại các cửa hàng, siêu thị, các sàn thương mại điện tử để phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân một cách đầy đủ nhất trong dịp Tết này.
Ô cốp thì là một trong những nhóm hàng mà được siêu thị chúng tôi rất là quan tâm.
Đối với những chương trình này thì chúng tôi kết hợp với các hợp tác xã, các liên minh hợp tác xã cũng như các nhà cung cấp có sản phẩm OCOP.
Chúng tôi cũng miễn phí, ví dụ như là chúng tôi cũng miễn phí cấp mã hàng này, chúng tôi miễn phí vị trí trưng bày ở những vị trí đẹp.
Chúng tôi miễn phí để quảng cáo trên những ấn phẩm cẩm nang mua sắm của chúng tôi này.
Thì đối với những sản phẩm OCOP này thì thông thường là từ những cái hợp tác xã, những hộ kinh doanh khá là nhỏ lẻ.
Cho nên là với cái tiềm lực và khả năng của họ cũng khá là hạn chế, cho nên siêu thị chúng tôi cũng hỗ trợ rất là nhiều.
Để cho khách hàng có thể tiếp cận được với những sản phẩm chất lượng này của các nhà sản xuất.
Năm nay, chỉ tính riêng Hà Nội đã có hàng trăm sản phẩm ô cốp.
Trong đó, rất nhiều sản phẩm đang góp mặt để thị trường Tết thêm sôi động.
Tín hiệu vui là các cơ sở sản xuất.
Đều tăng công suất lao động, quan tâm nâng cao chất lượng sản phẩm, đẩy mạnh các kênh bán hàng.
Qua đó góp phần quảng bá và phát triển thương hiệu sản phẩm OCOP đến gần hơn với người tiêu dùng.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, tại buổi họp báo cung cấp thông tin về các vấn đề kinh tế xã hội trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Sở Y tế Tp Hcm đã thông tin làm rõ thêm pháp lý về việc phát trực tuyến trên mạng xã hội hay còn gọi là livestream để bán thuốc, dược phẩm.
Đại diện Sở Y tế thành phố cũng cho biết, khi góp ý dự thảo luật sửa đổi luật dược thì sở này cũng thống nhất với quy định.
Các cơ sở đã được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh dược thì được phép kinh doanh dược theo phương thức thương mại điện tử.
Thông qua các hình thức như là website, ứng dụng bán hàng cài đặt trên thiết bị điện tử của cơ sở.
Sàn giao dịch điện tử được cấp phép của ngành công thương, không được thực hiện trên các nền tảng xã hội, livestream trực tuyến.
Như vậy, việc bán dược phẩm theo hình thức livestream dự kiến sẽ tiếp tục không được cho phép.
Do tiêu thụ mặt hàng thịt heo quá chậm, nhiều doanh nghiệp siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh đang đồng loạt giảm giá thịt heo và các sản phẩm chế biến từ thịt heo từ 10 cho đến.
Mới đây, báo cáo với đoàn khảo sát của Sở Công Thương Tp Hcm về tình hình chuẩn bị, cung ứng hàng Tết.
Công ty Vissan cho biết từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 9 tháng 2 năm 2024, Vissan tổ.
Nhiều đợt khuyến mại giảm giá từ 10% đến 30% cho một số mặt hàng tươi sống bán tại tất cả hệ thống phân phối của Vissan, nhưng sức tiêu thụ vẫn giảm.
Để kích cầu sức mua của thịt heo, các siêu thị đồng loạt giảm giá từ 15% đến 20%.
Đáng chú ý, hệ thống siêu thị của Central Retail đang áp dụng giảm giá lên tới 30% đến 40% theo ngày.
Đối với tất cả sản phẩm thịt heo đang kinh doanh tại siêu thị của Central Retail.
Các doanh nghiệp cho biết việc thịt heo giảm giá mạnh trong thời điểm cận.
Tết như thế này gần như chưa có tiền lệ bởi thịt heo là mặt hàng đang có nhu cầu sử dụng cao trong mùa Tết.
Thông lệ như những năm trước, từ tháng 12 âm lịch, giá heo hơi có xu hướng tăng.
Tiêu thụ thịt heo và các sản phẩm từ thịt heo cũng vào nhịp tăng.
Tuy nhiên, năm nay tiêu thụ thịt heo tới thời điểm này còn rất ảm đạm.
Doanh nghiệp giết mổ, sản xuất, phân phối thịt heo buộc phải giảm giá để đẩy hàng ra thị trường.
Theo thông tin tại hội thảo khoa học về nhà trên và ven kênh rạch mới đây.
Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 65.000 căn nhà trên và ven kênh rạch.
Qua nhiều kế hoạch dự án đến nay thì thành phố Hồ Chí Minh mới di dời được hơn 38.000 căn.
Tiến độ này có hơi chậm và cần được tăng tốc trong thời gian tới.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang có ít nhất hai dự án cải tạo, chỉnh trang, di dời nhà trên và ven kênh rạch.
Dự án này được kỳ vọng mang lại hiệu quả lớn khi hướng tới nhiều mục tiêu.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một
Mục tiêu di dời 6.500 căn nhà trên và ven kênh rạch.
Gia đình ông Ngọc cùng sống trong một căn nhà trên kênh Đôi, quận 8 từ hàng chục năm qua.
Ông Ngọc hành nghề xe ôm.
Trong nhà vừa có người già vừa có người bị tật nguyền nên thuộc hộ nghèo tại địa phương.
Trong dự án bờ Bắc kênh đôi chuẩn bị triển khai, nhà ông thuộc diện di dời toàn bộ.
Nhưng chỗ ở mới là một thách thức vượt tầm của gia đình.
Cơm nước hàng ngày thôi chứ dư dả không có.
Ông từng.
Điện, tiền nước đồ.
Đa số người dân sống trên và ven kênh rạch hiện nay là lao động có thu nhập thấp.
Hầu như trông chờ vào hỗ trợ của nhà nước để tạo lập chỗ ở mới.
Theo Sở Xây dựng Tp Hcm, ngoài khó khăn về huy động nguồn vốn.
Thì công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư cũng là khó khăn chính.
Việc hiệp thương bộ thường chậm, làm dự án kéo dài.
Nguyên nhân là do đa số nhà trên và ven kênh rạch đều thuộc diện nhà không có pháp lý về quyền sử dụng đất, nhà lấn chiếm.
Có cơ chế là nhà đầu tư được thanh toán bằng cái quỹ đất khác.
Thanh toán bằng quỹ đất khác để mà người ta thực hiện, mà người ta thu lại lợi nhuận.
Nhưng mà hiện nay thì không còn cái hình thức này nữa.
Vừa qua, Hội đồng Nhân dân thành phố đã thông qua chủ trương đầu tư hai dự án lớn.
Là dự án cải tạo rạch xuyên tâm tại quận Bình Thạnh, Gò Vấp và bờ Bắc kênh Đôi tại quận 8.
Tổng cộng hai dự án này cần di dời hàng ngàn trường hợp.
Qua đó kỳ vọng tăng tốc quá trình di dời nhà trên và ven kênh rạch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Song việc di dời cũng cần đảm bảo điều kiện về nơi ở.
Trong khi các hộ dân có hoàn cảnh khác nhau, do đó nhu cầu tái định cư cũng khác nhau.
Hội đồng nhân phố cũng đã thông qua cái nghị quyết về việc mà cho phép thực hiện đo đạc kiểm đếm trước khi phê duyệt dự án đầu tư.
Ngay sau khi nghị quyết phê duyệt thì quận 8 sẽ huy động toàn bộ lực lượng của quận.
Cũng như phối hợp với chủ đầu tư để thực hiện công tác đo đạc kiểm đếm.
Chuẩn bị sẵn các hồ sơ có liên quan.
Khi mà đã đủ hết các điều kiện theo quy định của luật đất đai.
Cũng như các quy định về công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Thì sẽ phê duyệt ngay chính sách tổng thể rồi các quyết định thu hồi đất và phương án bồi thường cho từng trường hợp.
Các dự án đều nỗ lực hướng đến mục tiêu bàn giao mặt bằng thi công vào năm hai nghìn hai mươi.
Thời gian chỉ còn hơn một năm, do đó cơ quan chức năng đang thực hiện đồng thời nhiều công việc.
Để đảm bảo tiến độ di dời, còn phải giải quyết vấn đề quan trọng là quỹ nhà đất tái.
Định cư, tạm cư cho người dân.
Dự án bờ Bắc kênh Đôi có hơn 1.000 hộ bị ảnh hưởng.
Và dự án Rạch Xuyên Tâm có hơn 2.100 hộ, tổng cộng là hơn 3.000 hộ dân.
Do đó quỹ nhà đất cần có là không nhỏ.
Đối với các cái dự án chỉnh trang đô thị, nhà thay cho nhà trên và ven kinh rạch đó.
Thì đây là một đối tượng rất là đặc thù.
Có khi là không thuộc diện phải bồi thường, đền bù hay hỗ trợ.
Do vậy là thành phố có chủ trương.
Đối với từng cái dự án cụ thể sẽ xây dựng những chính sách phù hợp.
Trên cơ sở là có thể vận dụng hết các chính sách hiện có.
Cũng như kết hợp các cái hình thức công tư để làm sao mà vừa thực hiện được dự án.
Vừa đảm bảo được cái quyền lợi tối đa cho người dân.
Lần đầu thành phố Hồ Chí Minh áp dụng đề án dám nghĩ dám làm.
Trong di dời nhà trên và ven kênh rạch.
Sở Xây dựng thí điểm giải quyết cho hộ gia đình đang có nhà trên và ven kênh rạch được thuê.
Mua nhà ở xã hội.
Sau khi đề án được Ủy ban Nhân dân thành phố thông qua, sẽ tạo điều kiện để Ủy ban Nhân dân các địa phương triển khai.
Để nhanh tiến độ thực hiện công tác bồi thường của dự án.
Mới đây, thành phố Thủ Đức đã tổ chức các hoạt động mừng kỷ niệm 3 năm thành lập.
Với chủ đề Thủ Đức khát vọng vươn xa tại công viên bờ sông Sài Gòn.
Năm 2023, Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 98 năm 2023, Quốc hội 15.
Trong đó có các cơ chế, chính sách đặc thù cho thành phố Thủ Đức.
Đến nay, thành phố đã có một bộ máy chính quyền địa phương đặc thù, phù hợp và cơ bản.
Đáp ứng được yêu cầu phát triển của thành phố trong giai đoạn mới.
Đây chính là cơ hội lớn cho Thủ Đức tăng tốc và tạo ra các đột phá tăng trưởng kinh tế.
Xã hội theo mô hình chính quyền đô thị, là thành phố trong thành phố trực thuộc trung ương đầu tiên của cả nước.
Trong 3 năm qua, thu ngân sách của thành phố Thủ Đức đạt hơn 42.000 tỷ đồng.
Dịp này, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Thủ Đức và Bí thư Thành ủy Thủ Đức Nguyễn Hữu Hiệp.
Vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng 3 do đã có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn tp hcm, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Tại chương trình, thành phố Thủ Đức cũng tổ chức trao giải thưởng sáng tạo năm 2023 cho 10 đơn vị.
Tuyên dương 12 học sinh tiêu biểu, cùng 40 sự kiện hoạt động nổi bật của thành phố Thủ Đức trong năm 2023.
Đồng thời, tuyên dương 15 công dân tiêu biểu trên các lĩnh vực của thành phố trong năm 2022.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định phê duyệt điều chỉnh báo cáo nghiên cứu khả thi.
Dự án 2,7 km đường vành đai 2 đoạn từ Phạm Văn Đồng đến nút giao thông Gò Dưa, quốc lộ 1.
Dự án này thực hiện theo hợp đồng là BT xây dựng chuyển giao.
Dự án theo quyết định trước đây có thời gian thực hiện từ năm 2015 đến năm 2023.
Nay Thành phố Hồ Chí Minh duyệt điều chỉnh từ năm 2015 đến năm 2019.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Chịu trách nhiệm hướng dẫn, phối hợp ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố.
Giám sát chặt chẽ tiến độ thực hiện dự án.
Đồng thời, chuẩn bị các nội dung đàm phán phụ lục hợp đồng BT làm cơ sở cho nhà đầu tư.
Thực hiện dự án theo đúng quy định.
Tham mưu, đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm, Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Chịu trách nhiệm về tính chính xác của các số liệu về chi phí bồi thường, hỗ trợ.
Tái định cư trong hồ sơ đề nghị thanh toán không để phát sinh chi phí.
Hai đơn vị cũng khẩn trương tham mưu thành phố giải quyết các khó khăn.
Vướng mắt để đẩy nhanh bồi thường, giải phóng mặt bằng nhằm đảm bảo tiến độ dự án.
Nhà đầu tư doanh nghiệp dự án có trách nhiệm chủ động, phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Tp hcm và các sở ngành cùng đơn vị liên quan để nhanh quá trình đàm phán.
Để ký kết phụ lục hợp đồng BT, phối hợp tư vấn giám sát và các nhà thầu lập lại tiến độ thi công.
Phù hợp với thời gian thực hiện dự án.
Cùng với đó, huy động nhân lực, vật tư, máy móc thiết bị triển khai thi công hoàn thành.
Các hạng mục còn lại đảm bảo đúng quy định.
Tổng mức đầu tư dự án khoảng 2.545 tỷ đồng.
Công trình khởi công vào năm 2017 nhưng tạm dừng giữa năm 2020 tới nay.
Khối lượng thi công dự án đạt khoảng 44%.
Mục tiêu của thành phố Hồ Chí Minh là trở thành trung tâm phát triển công nghiệp vi mạch bán dẫn.
Và là trung tâm khoa học công nghệ đổi mới sáng tạo của quốc gia, cạnh tranh khu vực và quốc tế.
Đây là chia sẻ của đồng chí Võ Văn Hoan.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tại lễ ký kết thỏa thuận giữa Ban quản lý khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Với công ty Ansys về việc phát triển đội ngũ nhân lực ngành công nghiệp vi mạch bán dẫn tại Việt Nam.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Thông qua việc hợp tác, Ansys mong muốn có cơ hội cung cấp các công cụ phần mềm giảng dạy học thuật của công ty này.
Cùng các chương trình đào tạo liên quan đến các trường đại học trên địa bàn tp hcm.
Thông qua không gian đổi mới sáng tạo.
Dòng phần mềm của Ansys bao gồm Red Hawk, Sherlock, HFSS, Power Artist.
Mang đến những khả năng độc đáo để giúp các công ty điện tử và bán dẫn, nhà nghiên cứu và sinh viên.
Đẩy nhanh quá trình thiết kế và đổi mới sáng tạo cho các sản phẩm công nghệ cao thế hệ tiếp theo.
Phần mềm này được nhiều công ty và trường đại học hàng đầu thế giới sử dụng.
Để nâng cao năng lượng của các sản phẩm công nghệ cao.
Phần mềm hàng đầu trong mô phỏng và thiết kế cùng kiến thức chuyên môn toàn cầu của Ansys trong lĩnh vực này.
Sẽ giúp SSTP thực hiện hóa mục tiêu phát triển kỹ năng mô phỏng và khả năng thiết kế cho các ngành công nghệ cao.
Và với cam kết mạnh mẽ từ công ty Ansys trong việc thúc đẩy hoạt động đào tạo và nghiên cứu ở lĩnh vực này.
Chương trình sẽ tạo cơ hội cho các bạn sinh viên được tiếp cận công nghệ và phương pháp mới nhất trong mô phỏng kỹ thuật.
Đồng thời tích lũy được kinh nghiệm thực tiễn để đạt được thành công trong lĩnh vực công nghệ cao.
Ông tin rằng hợp tác sẽ có đóng góp lớn cho việc nâng cao năng lực của hoạt động trung tâm đào tạo điện tử.
Vi mạch bán dẫn ESC, góp phần phát triển ngành công nghiệp vi mạch bán dẫn cho thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng sự tăng trưởng của nền kinh tế Việt Nam.
Bên cạnh đó, theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Võ Văn Hoan.
Việc phát triển công nghiệp điện tử, vi mạch bán dẫn là chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước và thành phố Hồ Chí Minh.
Để hiện thực hóa các chủ trương này, chủ động vận dụng các thời cơ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và các chuyển dịch của chuỗi giá trị, chuỗi cung ứng toàn cầu do ảnh hưởng của những biến động trên thế giới.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo các sở ngành, đặc biệt là khu công nghệ cao tp hcm.
Khẩn trương tham mưu, chuẩn bị các điều kiện về cơ chế chính sách quỹ đất.
Và đặc biệt chuẩn bị nguồn nhân lực trình độ cao để thu hút đầu tư trong lĩnh vực điện tử và vi mạch bán dẫn.

Ngoài nước ở lĩnh vực điện tử, vi mạch bán dẫn, đặc biệt là hợp tác với các công ty cung cấp các phần mềm.
Để thiết kế và mô phỏng kỹ thuật của các sản phẩm và chất bán dẫn.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.